Từng đi chiến tranh, được tặng huân chương chống Mỹ hạng nhất.
Ông ấy từng đi chiến tranh rồi quay về.
Nhưng lần này ông ấy đi rồi không về nữa.
Bà Mười chua xót.
Bà Mười nhớ lại ngày 1 tháng 9 gần như toàn bộ người trong xóm.
Nơi bà ở đều mắc covid mười chín.
Dù hầu như ở nhà, ông Dư, 67 tuổi chồng bà.
Cùng toàn bộ người trong gia đình đều dương tính với SARS-CoV-2.
Mà không rõ nguồn lây là từ đâu.
Khi phát hiện mắc Covid-19, tôi không có nhiều triệu chứng.
Do đã tiêm một mũi vaccine.
Tôi cũng đã làm cam kết với phường sẽ không ra khỏi nhà.
Để có thể ở cạnh và chăm sóc ông ấy.
Bà quả phụ tâm sự.
Khi ông Dư có triệu chứng khó thở.
Gia đình đã chuẩn bị bình oxy để điều trị tại nhà.
Nhưng tình hình không có chuyển biến.
Sau 5 ngày điều trị tại nhà.
Thăm khám từ xa không có hiệu quả.
Chồng bà Mười được chuyển tới Bệnh viện Nhân dân 115.
Ông ấy thở không được.
Cả đêm không ngủ.
Có những lúc ông ấy yếu đến mức tôi tưởng đã mất ông ấy rồi.
Và giữ suy nghĩ rằng.
Nếu ông ấy mất ở nhà.
Sẽ được ở gần người thân.
Nhưng rồi cả nhà quyết định để ông nhập viện.
Nếu ông ấy mất ở nhà.
Trước mặt mình, tôi sẽ không chịu nổi.
Bà Mười nức lên khi nhớ lại.
Quãng thời gian hoảng loạn.
Chỉ vì muốn được ở gần chồng mình.
Sau khi nhập viện 4 ngày.
Ông Dư chút hơi thở cuối cùng.
Vào ngày 12 tháng 9.
Suốt quãng thời gian đó.
Bà Mười không thể gặp.
Cũng không thể nói chuyện lần cuối cùng với chồng mình.
Một tuần sau khi ông ấy mất.
Quân đội đưa ông ấy về nhà.
Mới có chục ngày.
Ông ấy xa nhà.
Lúc gặp lại chỉ còn là hũ tro cốt.
Đau lòng lắm.
Bà Mười không kìm được dòng nước mắt.
Khi nghĩ lại mọi chuyện.
Bà Mười dai dứt.
Bởi lo lắng ông bị bệnh gan.
Tiểu đường hơn 10 năm.
Nên bà cùng với gia đình.
Chưa để ông tiêm vaccine covid mười chín.
Đến cả bây giờ.
Bà vẫn tự dằn vặt mình.
Nếu ngày đó đồng ý để ông tiêm vaccine.
Mọi chuyện bây giờ có thể đã khác.
Ông ấy hiền lắm.
Tôi vẫn nhớ những hình ảnh của ông ấy.
Tới bữa cúng cơm vẫn khóc.
Tôi bị thoát vị đĩa đệm.
Các con khuyên nên ở nhà theo dõi.
Lễ tưởng niệm qua TV.
Nhưng tôi muốn tới đây.
Để cùng mọi người tiễn ông.
Cũng để lòng tôi thêm yên bình.
Người phụ nữ nghẹn ngào. Trước thời khắc đồng bào cả nước dành ít phút tưởng niệm cho những người đã mất vì dịch Covid-19, ông.